Tiếp tục với những tin tức quốc tế, một trận động đất có độ lớn 7,2 độ Richter đã xảy ra ở Đài Loan, Trung Quốc vào sáng ngày hôm nay theo giờ địa phương.
Khiến ít nhất 7 người thiệt mạng, 711 người bị thương, hơn 70 người vẫn bị mắc kẹt dưới các tòa nhà bị sập.
Tâm chấn của trận động đất ở ngoài khơi phía đông của đảo Đài Loan, chính quyền Đài Loan cho biết vẫn còn khoảng 77 người đang bị mắc kẹt dưới đống đổ nát.
Tập trung ở huyện Hoa Liên. Hiện các công tác cứu hộ và khắc phục hậu quả thiên tai đang nhanh chóng được triển khai.
Trận động đất cũng gây ra mất điện trên diện rộng. Cảnh báo sóng thần sau trận động đất cũng khiến các hãng hàng không và sân bay tạm dừng các chuyến bay.
Sau đó được nối lại. Hiện Trung tâm Cảnh báo Sóng thần Thái Bình Dương đã dỡ bỏ cảnh báo sóng thần sau khi kết luận mối đe dọa này về cơ bản đã kết thúc.
Nhật Bản và Philippines cũng đưa ra cảnh báo sóng thần và đều đã dỡ bỏ cảnh báo sau đó vài tiếng.
Chính phủ Trung Quốc cho biết đang theo dõi sát tình hình và sẵn sàng hỗ trợ công tác cứu trợ thảm họa tại Đài Loan.
Trong khi đó, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida cũng khẳng định sẵn sàng cung cấp mọi hỗ trợ cần thiết cho Đài Loan.
Theo chuyên gia địa chấn học Đài Loan, đây là trận động đất mạnh nhất ở hòn đảo này trong 25 năm qua.
Sau trận động đất 7,6 độ khiến hơn 2.400 người thiệt mạng năm 1997.